phần cuối của bản tin là những thông tin về dự án thời tiết
Phía Tây Bắc Bộ trong vòng 3 ngày tới, thời tiết chủ đạo là ngày nắng, có nơi nắng nóng nhẹ.
Chiều tối và đêm có mưa rông vài nơi nhưng kết thúc nhanh.
Riêng tại tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Lào Cai, đêm nay cục bộ sẽ có mưa vừa, mưa to.
Nhiệt độ cao nhất từ ngày 23 đến ngày 25 trên cả khu vực giao động từ 32 đến 35 độ.
Chuyển sang khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong ngày mai sẽ có mưa rông vài nơi, ngày nắng nóng với nhiệt độ cao nhất là 32 ba mươi năm độ.
Sang 2 ngày tiếp theo, mưa sẽ có xuống gia tăng.
Nhanh cả về diện và lượng tại ở phía nam khu vực.
Chiều tối cục bộ sẽ có mưa to, mức nhiệt giảm nhẹ khoảng 1 đến 2 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, ngày mai trời nắng.
Có mưa rông vài nơi đến giải rác về chiều tối và đêm.
Cũng từ ngày 24, mưa rông sẽ tăng nhanh, cục bộ có mưa to về chiều tối.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai giao động từ 31 đến 34 độ.
Sau đó giảm về mức 30 ba mươi ba độ trong 2 ngày tiếp theo.
Đến với khu vực Tây Nguyên, trong ngày mai có mưa rào và rông vài nơi.
Riêng chiều tối, cục bộ sẽ có mưa vừa và mưa to.
Dự báo từ ngày 24, mưa tại khu vực sẽ có xuống gia tăng.
Cục bộ có mưa to đến rất to.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai phổ biến ở ngưỡng là 29 ba mươi hai độ.
Sau đó giảm khoảng 2 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Nam Bộ cũng có mưa rông trong ngày mai.
Cục bộ có mưa vừa mưa to về chiều tối.
Từ ngày 24 mưa sẽ gia tăng.
Có thể xuất hiện mưa to đến rất to.
Nhiệt độ ngày mai sẽ không quá cao.
trưa chiều là ba mươi cho đến ba mươi ba độ

nhiệt độ ngày mai sẽ không quá cao